Nhất là từ sau khi Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ quyết liệt chỉ đạo các bộ ngành vào cuộc hỗ trợ phát triển sản xuất nông sản theo chuỗi.
Ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp theo chuỗi, từ sản xuất đến tiêu thụ đã mang lại hiệu quả kinh tế cao đối với các sản phẩm nông nghiệp.
Những ngày cuối tháng 7, nhân công của hợp tác xã Hoa Quả Thắng Lợi ở phường Hàm Rồng, thị xã Sapa.
Đang bận rộn với công việc thu hoạch cà chua.
Đây là một trong những đơn vị ở Sapa đi đầu trong sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Năm 2016, hợp tác xã đã đầu tư khoản kinh phí gần 10 tỷ đồng để xây dựng hệ thống nhà kính với diện tích 2,5 hectare.
Để phát triển mô hình trồng cà chua, dưa chuột và dâu tây.
Cà chua hợp tác xã của tôi trồng vào giai đoạn tháng 4, tháng 5 và sẽ thu vào tầm tháng 7.
Thu đến hết tháng.
thu đến hết tháng mười
Mỗi cây cà chua sản lượng ước tính khoảng 5 cân đến 6 cân.
Cà chua hợp tác xã là hiện tại đang xuất bán tại các cửa hàng sạch của các tỉnh miền Bắc.
Quảng Ninh, Sơn La, Lào Cai và các Hà Nội.
Năm 2019, Hợp tác xã Rau quả Thắng Lợi thu về lợi nhuận hơn 1 tỷ đồng sau khi đã trừ đi các khoản chi phí.
Một trong những cây trồng mang lại lợi nhuận cao cho hợp tác xã là dâu tây.
Để bảo đảm chất lượng sản phẩm.
Dâu tây được trồng theo quy trình sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
Các luống được trồng trên giá cách mặt đất 1 mét để tránh ẩm mốc, giúp cây khô thoáng và hạn chế nấm bệnh.
Được trồng trên độ cao phù hợp, khí hậu quanh năm mát mẻ và tuân thủ nghiêm quy trình sản xuất an toàn.
Dâu tây sinh trưởng và phát triển mạnh.
Chất lượng và sản lượng đều đạt tiêu chuẩn nên không khó khăn trong vấn đề tiêu thụ.
Vào vụ thu hoạch, mỗi ngày 1.000 m hai dâu tây cho thu hoạch khoảng từ 12 đến 15 kg trái.
Hiện diện tích dâu tây do Hợp tác xã Rau quả Thắng Lợi sản xuất đã trở thành một hình thức trải nghiệm độc đáo.
Thu hút đông đảo du khách đến tham quan và mua sản phẩm.
Vào dịp cuối tuần, vườn dâu này đón khoảng 200 lượt khách đến tham quan trải nghiệm.
Hợp tác xã của tôi thì hiện tại dùng toàn bộ là hệ thống tưới nhỏ giọt và các cái phân là nhập khẩu toàn bộ là phân hòa tan của Đức hoặc là của Hà Lan.
Trong quá trình chăm sóc cây.
Giai đoạn xử lý đất với lại giai đoạn tạo vi sinh cho đất là rất quan trọng.
Hợp tác xã của tôi là chú trọng vào cái xử lý về cái vi sinh và các cái sử dụng một số sản phẩm vi sinh đối kháng.
Để tăng tỷ lệ kháng bệnh và triệt tiêu cái nấm hại cho cây trồng.
Đã được đưa vào trồng hơn 10 năm nhưng chủ yếu trồng vào mùa đông.
Tuy nhiên, trong vài năm trở lại đây, người dân ở các khu vực như đèo Ô Quý Hồ, Tà Phìn và một số khu vực khác.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 15 đến 25 độ C đã có bước đột phá trong việc thay đổi mùa vụ đối với cây hoa ly.
Thay vì chỉ trồng vào vụ đông, giờ đây cây hoa ly đã được các chủ vườn ở Lào Cai đưa vào trồng vụ hè.
Theo đánh giá, đây là khung nhiệt độ rất phù hợp cho hoa ly sinh trưởng phát triển.
Chất lượng hoa thu hoạch đạt tương đương hoặc thậm chí còn cao hơn so với sản phẩm trồng vụ đông ở vùng đồng bằng sông Hồng.
Sản phẩm đạt chất lượng tốt lại thu hoạch vào mùa hè trong khi các vùng khác không trồng được.
Nên giá thành bán sản phẩm cũng rất tốt, giúp người trồng ly có thu nhập cao hơn hẳn các cây trồng khác.
Diện tích hoa ly nhà tôi ở đây thì là nó rơi vào khoảng 4 đến 5 hectare.
Công nghệ của nhà tôi bây giờ dùng là toàn bộ là khung vòm bằng sắt.
chất lượng hoa thu hoạch đạt tương đương hoặc thậm chí còn cao hơn so với sản phẩm trồng vụ đông ở vùng đồng bằng sông hồng
chất lượng hoa thu hoạch đạt tương đương hoặc thậm chí còn cao hơn sản phẩm trồng vụ đông ở vùng đồng bằng sông hồng
Với điều kiện khí hậu thuận lợi cho trồng trọt, những năm gần đây, tỉnh Lào Cai đã chủ trương phát triển diện tích cây trái vụ.
Các loại rau củ như bắp cải, su hào, súp lơ được trồng ở những địa phương có khí hậu mát mẻ đã mang lại giá trị kinh tế cao cho người dân.

các loại rau củ như bắp cải su hào được trồng ở những địa phương có khí hậu mát mẻ đã mang lại giá trị kinh tế cao cho người dân
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lào Cai, sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao trên địa bàn tỉnh Lào Cai có sự chuyển biến tích cực về chất, từng bước phát huy lợi thế đặc thù của mỗi địa phương.
Nhiều loại sản phẩm có thị trường tiêu thụ tốt đều gia tăng về sản lượng và giá trị, mang lại hiệu quả kinh tế cao cho người nông dân.
Diện tích đất sản xuất ứng dụng công nghệ cao đạt gần 2.500 hectare. Cái quan điểm của tỉnh ấy là phải chúng ta tận dụng cái điều kiện tự nhiên và các cái lợi thế của địa phương để sản xuất.
Năm 2019, giá trị bình quân mỗi hectare đất sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao tại địa phương này khoảng 250 triệu đồng một năm, đạt hơn 96% so với mục tiêu đề án tái cơ cấu kinh tế nông lâm nghiệp của tỉnh giai đoạn hai nghìn. Hôm qua đấy.
Cùng với nông nghiệp công nghệ cao, trên địa bàn tỉnh Lào Cai cũng đã có khoảng 15.000 hecta đất sản xuất theo hướng ứng dụng một phần công nghệ cao, tập trung ở các huyện Mường Khương, Bảo Thắng, Bát Xát, Bảo Yên.
Đây được xem là tiền đề quan trọng để Lào Cai đẩy mạnh phát triển nông nghiệp công nghệ cao trong thời gian tới.
Trước đây, dừa thường bán trái tươi hoặc khô chứ không ai lấy mật.
Nhưng vợ chồng anh Phạm Đình Ngãi và chị Thạch Thị Trai Thi ở thị trấn Tiểu Cần, huyện Tiểu Cần.
Tỉnh Trà Vinh có cách làm khác.
Sản phẩm mật hoa dừa của anh chị đang gây tiếng vang lớn và mở ra cơ hội mới cho người trồng dừa ở miền Tây.
Bằng sự nhạy bén, tư duy của một kỹ sư từng được đào tạo bài bản chuyên ngành công nghệ thực phẩm.
Chị Cha Thi dồn sức nghiên cứu tạo ra một số sản phẩm từ mật hoa dừa vào đầu năm.
2000.
và trong khoảng một năm đó là mình hoàn thiện được kỹ thuật thu mật
Và trong khoảng một năm đó là mình hoàn thiện được kỹ thuật thu mật.
Và đồng thời hoàn thiện được cái kỹ thuật mà chế biến sản phẩm luôn.
Tại vì sản phẩm mật hoa dừa của Sokfarm là 100% là nguyên chất từ mật hoa dừa.
Cho nên nó rất là quan trọng những cái thông số kỹ thuật mà mình phải nghiên cứu cả năm trời mới ra để mà bảo quản được tự nhiên chính bản thân nó.
Tự bảo quản nó luôn chứ mình không cần phải bổ sung thêm cái chất bảo quản vào.
Đó là cái điều đặc biệt ở mật hoa dừa của Sokfarm.
Để có mật hoa dừa, đầu tiên phải chọn bó những bông dừa sắp nở để bông dừa không bị bung ra.
Đồng thời tạo thuận lợi cho công đoạn massage bông và thu mật.
Cứ cách 12 tiếng thì thu được hơn 0,5 lít mật.
Nếu biết cách khai thác, hết vòng đời của một cây dừa thu được tổng cộng khoảng 25 lít mật dừa chất lượng.
Tiên thì mình chọn hoa, rồi uốn hoa, uốn cổ hoa xuống cho khoảng vài ba ngày.
Rồi mình mới cắt hoa, rồi massage từ cho nó ấm lên.
Mình lấy chày gỗ á.
Mình gõ đều cái hoa hết từ cuống cho ra tới ngoài đầu hoa.
Có cái tuyến mật ở trong đó, nó chảy ra.
Rồi mình cắt cái đầu hoa khoảng 1 phân.
Rồi sau đó mình sẽ lấy cái lon, dụng cụ để hứng mật.
Mình gắn vô.
Mô hình dừa lấy mật của chị Thạch Thị Trai Thi không chỉ mở hướng đi mới cho các nông hộ trồng dừa.
Tăng giá trị kinh tế lên gấp 3 đến 5 lần so với việc trồng dừa thu trái.
Mà còn tạo ấn tượng mạnh cho các đoàn khách du lịch khi đến tham quan trà.
Điều hạnh phúc của chị Thạch Thị Cha Thi khi làm mật hoa dừa là tạo được công ăn việc làm ổn định cho người dân quê mình.
Mặc dù mới bắt đầu sản xuất được hơn một năm.
Nhưng công ty trách nhiệm hữu hạn Trà Vinh Farm đã tạo việc làm và thu nhập ổn định.